Chỉ đạo cơ quan chuyên môn vào cuộc sớm xác định nguyên nhân để có hướng chỉ đạo, khuyến cáo người dân nhằm hạn chế thiệt hại về người và tài sản.
Theo thống kê của Tổng cục Dân số, gần 70% người cao tuổi Việt Nam có tình trạng sức khỏe yếu và rất yếu.
Người cao tuổi dễ đối diện với gánh nặng bệnh tật kép và thường mắc các bệnh mãn tính.
Do đó, rất nhiều người có tâm lý tìm mua các sản phẩm dinh dưỡng.
Các loại thuốc để chăm sóc sức khỏe.
Nhắm trúng tâm lý đó, hàng loạt sản phẩm được quảng cáo phòng ngừa, trị bệnh tuổi già, bày bán tràn lan trên thị trường, gây hoang mang cho người dùng.
Được sự giới thiệu của người bạn, ông Nguyễn Đình Đức ở thành phố Hà Nội tìm mua một loại thuốc đông y trên mạng mà không hỏi ý kiến của bác sĩ.
Sau một thời gian dài, bệnh tình của ông không thuyên giảm mà còn kéo theo nhiều tác dụng phụ, dẫn tới nhiều bệnh khác.
Trước tôi là bị hoa mắt chóng mặt.
Mấy ông bạn ông mách đi uống ít thuốc bắc.
Thế là uống xong một thời gian mặt chân tay nó to, nó là phù giữ nước.
Nó thỉnh thoảng nó mệt mỏi với cả nó chóng mặt.
Tôi nhập viện là tình trạng nó bị phù mặt, phù chân.
Chân tay cứ va đâu tìm rồi, suy thượng thận mới giữ nước.
Trên thực tế, rất nhiều sản phẩm được quảng cáo rao bán tràn lan trên mạng với minh chứng cụ thể.
Đã đánh.
Trúng tâm lý có bệnh phải vái tứ phương.
Trong đó người cao tuổi dễ bị thuyết phục, nhất là với những người có bệnh nền thì lại càng sốt sắng hơn.
Không ít người cao tuổi đã phải nhập viện vì những hệ lụy do lạm dụng các sản phẩm dinh dưỡng.
Các loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hướng dẫn của bác sĩ chỉ vì muốn đốt cháy giai đoạn.
Cái thuốc mà không rõ nguồn gốc xuất xứ khi mà dùng cho bệnh nhân.
Một là sẽ ảnh hưởng đến các cái chức năng gan thận cho bệnh nhân.
Vì chúng ta không biết rõ được những hàm lượng nó ghi rõ ở trong đấy.
Thứ hai, những thuốc đấy, trong những thuốc đấy có thành phần mà nó sẽ có thể không có ích cho cơ thể.
Thứ ba nữa là nhiều thuốc ta dùng thì nó không, những cái thực phẩm chức năng.
Những cái thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ đó thì không có những cái hoạt chất mà đã được khuyến cáo được dùng để điều trị bệnh nhân hiện tại.
Bên cạnh đó, những cái thuốc đấy thì không rõ ngày sản xuất, không rõ hạn sử dụng.
Và cái việc chế biến.
Bảo quản cũng như là tinh chế khi dùng cho bệnh nhân thì nó sẽ lẫn những tạp chất có thể khiến bệnh nhân bị ngộ độc với cơ thể.
Còn bên cạnh nữa thì mỗi bệnh nhân trên thực tế lâm sàng.
Có những bệnh nhân điều trị bệnh đái tháo đường là những người lớn tuổi.
Chúng tôi thậm chí cũng phải giảm liều thuốc theo chức năng gan thận của bệnh nhân.
Thì việc dùng các cái thuốc thực phẩm chức năng mà không rõ xuất xứ thế thì nhiều khi nó có hàm lượng những cái chất mà gây độc với cơ thể.
Căn cứ theo quy định tại điều 194 Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định về tội sản xuất.
Buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh và thuốc phòng bệnh.
Người nào sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh thì bị phạt từ 2 năm đến 7 năm tù.
Ngoài ra là tùy thuộc vào tính chất, mức độ của hành vi mà đối tượng có thể bị xử phạt theo quy định tại khoản 4 của điều 194.
Và mức phạt có thể lên tới 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Tình trạng lừa đảo trực tuyến ngày càng gia tăng với nhiều hình thức mới mẻ và tinh vi.
Việc tin tưởng mua các loại sản phẩm.
Dinh dưỡng không rõ nguồn gốc có thể làm người bệnh bỏ lỡ thời điểm chữa bệnh tốt nhất, khiến bệnh càng nặng thêm.
Bởi vậy, các chuyên gia khuyến cáo việc chăm sóc sức khỏe chủ động là thiết yếu, nhưng người cao tuổi cần lựa chọn kỹ, tránh tiền mất tật mang.
Giá cả thị trường trong nước 7 tháng qua cơ bản ổn định, lạm phát đang được kiểm soát và theo xu hướng giảm dần.
Đây là đánh giá của Phó Thủ tướng.
Chính phủ Lê Minh Khái, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá tại cuộc họp ban chỉ đạo sáng nay ngày 3 tháng.
Tại phiên họp, các ý kiến thống nhất cho rằng trong những tháng đầu năm, nguồn cung các hàng hóa thiết yếu được đảm bảo, giá cả cơ bản ổn định, diễn biến đúng với kịch bản điều hành giá.
Ban chỉ đạo điều hành giá đã đề ra.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu bám sát các kịch bản đã đề ra, thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Chủ động theo dõi chặt chẽ diễn biến giá cả, lạm phát trên thế giới.
Kịp thời cảnh báo các nguy cơ gây lạm phát trong nước, thực hiện hiệu quả và linh hoạt vai trò điều tiết, bình ổn giá các mặt hàng nhà nước quản lý.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái cũng nêu ý kiến cụ thể liên quan đến quản lý giá đối với một số mặt hàng thiết yếu như xăng dầu, điện, nông sản.
Dịch vụ giáo dục và vật tư giáo dục, dịch vụ y tế, vật liệu xây dựng, dịch vụ vận tải.
Cụ thể, đối với mặt hàng xăng dầu, cần tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường để sẵn sàng các biện pháp phù hợp.
Thực hiện đồng bộ, hiệu quả các giải pháp đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước, không để thiếu hụt, đứt gãy nguồn cung xăng dầu.
Đối với mặt hàng điện, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương đôn đốc Tập đoàn Điện lực Việt Nam báo cáo phương án giá điện cập nhật hàng quý năm 2023 để thực hiện giá bán điện theo quy định.
Sau đây là một số thông tin giá cả thị trường trong ngày hôm nay.
Nhu cầu đi lại dịp Quốc khánh mùng.
2 tháng 9 tăng cao đã đẩy giá vé máy bay từ các thành phố lớn đến các điểm du lịch lên cao gấp 2 đến 3 lần so với ngày bình thường.
Đơn cử chặng Hà Nội Phú Quốc đi ngày mùng 1, mùng 2 tháng 9, giá vé của Vietnam Airlines từ 3 triệu đồng một chiều trở lên.
Cùng hãng này, nếu đi hoặc về sớm hơn 2 đến 3 ngày trước lễ, giá vé chỉ từ 1 đến 1,5 triệu đồng một chiều.
Giá vé của Vietjet từ 1,4 triệu đồng một chiều trở lên, trong khi ngày thường giá vé chỉ từ 600.000 đồng một chiều.
Gần đây, giá cam sành ở Vĩnh Long tăng trở lại nhưng nhà vườn không còn để bán.
Hơn một tuần nay, cam sành có giá bán từ 7.500 đến 8.500 đồng một cân, tăng từ 1.500 đến 2.000 đồng một cân so với một tháng trước.
Dù giá bán có tăng hơn tháng trước, nhưng niềm vui của những người trồng cam sành không được bao nhiêu bởi hiện nay đã là cuối vụ, sản lượng cam cũng không còn nhiều.
Đà giảm của giá thép xây dựng trong nước vẫn chưa.
Rừng, một số doanh nghiệp thép trong nước vừa thông báo giảm từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng một tấn đối với sản phẩm thép thanh vằn D10 CB300 và thép cuộn CB245.
Từ đầu năm đến nay, giá thép xây dựng trong nước đã trải qua 15 lần giảm liên tiếp, đưa giá bán về mức từ 13 đến 14 triệu đồng một tấn.
Sau 3 ngày diễn ra, lễ hội Sâm Ngọc Linh lần thứ 5 tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã thu về khoảng 10 tỷ đồng.
Trong đó riêng mặt hàng sâm củ Ngọc Linh bán được khoảng 65.

Tại lễ hội Sâm Ngọc Linh lần thứ 5, có gần 60 gian hàng trưng bày giới thiệu các sản phẩm trên lĩnh vực nông lâm nghiệp, tiểu thủ công nghiệp và các sản phẩm làm ra từ các làng nghề trên địa bàn tỉnh.
Nhất là những sản phẩm đặc trưng của huyện Nam Trà My như sâm Ngọc Linh, các loại cây dược liệu.
Trong đó có 18 doanh nghiệp kinh doanh sản phẩm sâm Ngọc Linh, 12 chốt và các nhóm hộ trồng sâm Ngọc Linh.
Trong 3 ngày diễn ra phiên chợ, có trên 5.500 lượt người đến tham quan mua sắm.
Đây là sự kiện góp phần quảng bá sản phẩm đặc trưng của địa phương, đặc biệt là sâm Ngọc Linh, được xem là quốc bảo Việt Nam.
Gần một tháng nữa, thủ phủ nhãn lồng Hưng Yên sẽ vào mùa thu hoạch chính vụ.
Hiện các nhà vườn đang khẩn trương thực hiện những công đoạn cuối cùng để cung ứng ra thị trường những chùm nhãn chín mọng.
Tại nhà vườn Văn Tuấn.
Các nhân công đang tất bật chăm sóc nhãn để chuẩn bị vào thời điểm thu hoạch.
Năm nay, do thời tiết không thuận lợi, mưa lớn vào những ngày nhãn ra hoa nên sản lượng nhãn cung ứng ra thị trường chỉ được khoảng 20% so với mọi năm.
Nhãn mất mùa, tuy nhiên giá nhãn năm nay có thể vẫn duy trì ở mức ổn định.
Tại vườn là 35 đến 40.000 đồng một kg, bán lẻ là 55 đến 65.000 đồng một kg, cung không đủ cầu.
Đổi mới sáng tạo.
đổi mới sáng tạo trong cách làm bán lẻ là năm mươi năm sáu mươi năm đồng một kg cung không đủ cầu
các nhà vườn liên kết chuyển từ hình thức việt gáp sang hình thức sản xuất hữu cơ để nâng cao chất lượng quả nhãn cũng như nâng cao sức khỏe cho người tiêu dùng

Kè Thanh Đa thuộc phường 25 quận Bình Thạnh cho thấy hiện trạng khu vực này đã bị sụt lún trung bình khoảng 1,3 m, đoạn dài gần 500 m.
các nhà vườn liên kết chuyển từ hình thức việt gáp sang hình thức việt gáp sang hình thức việt gáp
Tục rào chắn không cho người dân vào khu vực sụt lún. Về giải pháp lâu dài, Sở Giao thông Vận tải kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.

Tế Nhật Bản JICA hỗ trợ tháo gỡ khó khăn dự án Metro số 1. Theo Ban Quản lý đường sắt.
các nhà vườn liên kết chuyển từ hình thức việt gáp sang hình thức việt gáp
Theo hợp đồng. Mới đây, đoàn khách đầu tiên từ Hàn Quốc đã đến với nhà ga mới ở sân bay Phú Bài và.

Từ Côn Minh Trung Quốc, mở ra cơ hội phát triển du lịch giao thương, mang du khách.
Tế đến với nhà ga mới Phú Bài, thành phố Huế. Những đường bay quốc tế mới của Vietjet với Phú Bài cũng đặt dấu mốc quan trọng cho sự.

Của thành phố Hồ Chí Minh. Đây cũng là lần đầu tiên một chương trình được.
Kết nối với nhau bởi chuỗi hoạt động phục vụ du khách. Sức nóng từ lễ hội đã lan tỏa trong suốt những ngày qua.

Tại đang là gọi là định kỳ hàng tuần để có những cái tour đi trong nội đô thành phố Hồ Chí Minh. Như vậy là trong cái chương trình của.

Và tùy theo các cái sản phẩm tour thì chúng tôi có mức giảm từ 10 cho đến 25%.
Thì thật ra cái mức giảm này nó ngoài cái mục đích là để thu hút thêm và dành thêm quyền lợi cho những cái du khách mà quan tâm đến cái chương trình hội đợt này.
Nhưng mà đồng thời chúng tôi cũng muốn là thông qua chương trình này kết hợp với chương trình của thành phố thì mình sẽ lan tỏa được một cái thông điệp về một cái sản phẩm, dòng sản phẩm rất là mới và hấp dẫn của thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ hội sông nước sẽ diễn ra từ ngày mai 4 tháng 8 năm 2023 và kết thúc vào ngày 6 tháng 8.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng lễ hội không chỉ quảng bá lịch sử, đặc trưng văn hóa mà còn khai thác giá trị từ tài nguyên sông, biển, góp phần định vị thương hiệu của Thành phố Hồ Chí Minh, một đô thị sông nước giàu bản sắc.
Ngoài ra, các doanh nghiệp lữ hành còn kỳ vọng sự kiện sẽ mang lại cơ hội cho cộng đồng doanh nghiệp lữ hành và lưu trú giới thiệu sản phẩm, dịch vụ du lịch đến du khách trong nước và quốc tế. Thị trường Việt Nam xuyên suốt từ kết nối vẻ đẹp thiên nhiên, con người và văn hóa.
Đồng thời kết nối hành trình trải nghiệm trên sông và tour tuyến du lịch từ thành phố Hồ Chí Minh đến tỉnh thành miền Tây, miền Đông Nam Bộ, tạo nên những mô hình kinh tế du lịch đáp ứng thị hiếu du khách.
Vừa qua, nhiều yếu tố vĩ mô đang giúp thị trường căn hộ tốt lên, trong đó kể đến chính sách ưu đãi hơn về lãi suất cho vay mua nhà.
Chính phủ cũng đã có nhiều nghị quyết để đẩy nhanh đầu tư công, cải thiện cơ sở hạ tầng kết nối các khu vực.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Savills Việt Nam đánh giá nửa đầu năm 2023 chưa có nhiều dấu hiệu khởi sắc do nguồn cung hạn chế, xen lẫn tâm lý lo ngại của người mua trong bối cảnh nền kinh tế khó khăn.
Ở phân khúc căn hộ, nguồn cung mới giảm 86% theo năm xuống 1.980 căn, trong đó nguồn cung quý 2 chỉ chiếm 19%, không có nguồn cung mới hạng A.
Trong khi hạng C chiếm 77% thị phần.
Nguồn cung sơ cấp 6.700 căn.
Giảm 59% theo năm.
Cũng theo nghiên cứu của Savills, lượng bán căn hộ trong nửa đầu năm đạt 1.170 căn, giảm 90% theo năm. Trong quý 2 có hơn 300 giao dịch. Đến cái năm 2023 đi, chúng ta sẽ thấy là cái gọi là cái lượng tồn kho trên thị trường thì nằm.
Chủ yếu ở những cái căn hộ hạng A và hạng B. Tuy nhiên thì nhìn lại đi sẽ thấy là nếu như nhìn lại thì những cái phân khúc hạng C vừa được tung bán ra thị trường đi thì nó lại.
Giúp cho cái lượng hấp thụ được cải thiện một chút.
Mặc dù nguồn cung nó có sự mất cân bằng thì do đó nó ảnh hưởng đến cái việc là nó ảnh hưởng đến tình hình hấp thụ.
Tuy nhiên, một vài những cái cải thiện vừa qua là những cái phân khúc căn hộ hạng A và B thì đã giảm mạnh rồi.
Do chênh lệch vẫn còn cao giữa giá phân khúc căn hộ hạng A và B với thu nhập người dân.
Trong nửa đầu năm 2023, căn hộ hạng C thu hút nhiều người mua hơn và chiếm 62% lượng bán.
Căn hộ dưới 5 tỷ đồng đáp ứng nhu cầu của nhiều người mua.
Các dự án có pháp lý rõ ràng, có giấy phép xây dựng, đã xác nhận bàn giao chiếm 81% doanh số.
Chủ đầu tư áp dụng các chương trình thanh toán lên đến 4 năm cho người mua.
Cũng như áp dụng chương trình tặng phiếu mua nội thất, tài khoản tiết kiệm.
Quà tặng, chương trình cho thuê và các gói tài chính để thúc đẩy tâm lý người mua.
Những cái cơ sở hạ tầng, những cái đầu tư công của nhà nước thì đang được chú trọng.
Đặc biệt là nhà nước và chính phủ cũng đã nhấn mạnh về cái tầm quan trọng của đầu tư công.
Trong vòng quý 3 và quý 4 của 2024.
Bên cạnh đó thì cái chuyện về lãi suất, gần đây mình cũng thấy là các ngân hàng bắt đầu đồng thuận.
Và bắt đầu giảm lãi suất cho người đi mua nhà.
Tuy nhiên là theo nhận định của chúng tôi thì tâm lý người mua nhà vẫn là cái yếu tố tiên quyết.
Để giải quyết cái vấn đề của thị trường hiện tại.
Những cái dự án mà nó đầy đủ pháp lý và làm những cái câu chuyện về mặt branding và marketing tốt.
Thì thực sự sẽ.
Tác động tới cái quá trình quyết định của người mua.
Trong nửa cuối năm 2023, dự kiến sẽ có 8.450 căn hộ được tung ra thị trường.
Hạng B chiếm 54%, hạng C sẽ có 39% và hạng A sẽ có 7% thị phần.
Các dự án đáng chú ý bao gồm Vinhomes Grand Park The Glory 2, Thủ Thiêm Z Block T2 và La Partenza.
Các dự án này đang nhận đặt chỗ và dự kiến ra mắt vào quý 3 năm 2024.
đến năm hai nghìn hai mươi sáu
26, 122.990 căn từ 116 dự án sẽ gia nhập thị trường, trong đó các dự án mới chiếm 61.